Dõi những tin tức đáng quan tâm trong tuần qua. Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã gặp gỡ với các đại biểu trí thức, nhà khoa học, doanh nhân tiêu biểu.
Để hiến kế, hiến công xây thành phố văn minh hiện đại, xứng đáng là trung tâm kinh tế lớn của cả nước.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có gần 13 triệu dân, hàng năm thành phố đã đóng góp 1/3 cho ngân sách quốc gia.
Và thành phố đang hướng đến mục tiêu trở thành thành phố thông minh, nơi đáng sống, nơi đáng đến của mọi người. Tuy vậy, thành phố cũng đang phải đối mặt với không ít những thách thức như tình trạng.
Xe, ô nhiễm môi trường, ngập nước, vân vân. Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân mong muốn các tri thức, nhà khoa học.
Nghiên cứu giúp cho thành phố tìm ra các giải pháp để xây dựng thành phố phát triển nhanh và bền vững.
Nhân dịp kỷ niệm Ngày Quốc tế Thiếu nhi năm 2017, thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức nhiều hoạt động vui chơi.
Cho các cháu và đi thăm hỏi tặng quà cho các cháu thiếu nhi bệnh hiểm nghèo đang điều trị tại các bệnh viện.
10 suất quà được lãnh đạo thành phố trao tận giường bệnh cho các em thiếu nhi đang điều trị tại các bệnh viện.
Như Bệnh viện Ung Bướu, Bệnh viện Nhi Đồng 1, Bệnh viện Nhi Đồng 2, v.v.
Với mong muốn cho các em có thể cố gắng vượt qua bệnh tật.
Cũng nhân dịp này, ngoài tổ chức các hoạt động vui chơi cho các cháu như hội trại du khảo vì tương lai đất nước.
Và Chắp cánh ước mơ, thành phố còn tổ chức ngày hội chăm sóc sức khỏe dành cho trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Đang sinh hoạt tại các câu lạc bộ, mái ấm, nhà mở, các cơ sở bảo trợ xã hội.
Và tổ chức Ngày hội trẻ em khuyết tật, tạo sân chơi cho 580 em có hoàn cảnh kém may mắn đến từ các trường khuyết tật.
Ngoài ra, ban tổ chức cũng dành tặng cho mỗi em một phần quà trị giá 300.000 đồng.
Liên đoàn Lao động Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp năm 2000.
Đây là một trong những hoạt động có ý nghĩa, là cầu nối giữa tổ chức công đoàn, doanh nghiệp và người lao động.
Hàng năm để đồng hành cùng doanh nghiệp, Liên đoàn Lao động thành phố đã tổ chức nhiều hoạt động để chia sẻ với công nhân.
Từ hỗ trợ chi phí nhà ở, chương trình tấm vé nghĩa tình, đưa công nhân về quê ăn Tết, tặng quà cho các công nhân khó khăn.
Học bổng Nguyễn Hữu Cảnh dành cho con em công nhân, vân vân.
Và nhờ phát triển doanh nghiệp cũng đã mang lại diện mạo mới cho thành phố.
Từ tăng trưởng kinh tế, giải quyết việc làm cho hàng triệu công nhân và người lao động.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp năm nay, Liên đoàn Lao động thành phố đã tuyên dương 34 doanh nghiệp tiêu biểu trong sản xuất kinh doanh.
Với mong muốn tôn vinh, giới thiệu giá trị văn hóa ẩm thực của vùng đất phương Nam đến với du khách.
Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức Liên hoan ẩm thực đất phương Nam lần thứ 7 năm 2000.
60 gian hàng với ba phong cách ẩm thực của miền Trung, Tây Nguyên, Sài Gòn, thông qua hơn 250 món ăn và đồ uống.
Mỗi gian hàng được thiết kế bằng vật liệu mây tre rất đặc trưng với vùng đất phương Nam.
Hy vọng Liên hoan ẩm thực lần 7 sẽ mang đến cho du khách trong nước cũng như quốc tế các giá trị văn hóa ẩm thực của Việt Nam nói chung và của vùng đất phương Nam nói riêng.
Trong những năm qua, ngoài tổ chức suất cơm miễn phí để giúp đỡ bệnh nhân nghèo.
Thành phố Hồ Chí Minh còn triển khai nhiều chương trình có ý nghĩa như mổ tim cho em, ánh sáng cho người mù nghèo, xe lăn cho người tàn tật, vân vân.
Đã giúp đỡ cho nhiều mảnh đời bất hạnh vượt khó vươn lên trong cuộc sống.
Là bệnh viện tuyến cuối, Bệnh viện Chợ Rẫy tiếp nhận điều trị phần lớn bệnh nhân từ các tỉnh.
Các ca bệnh điều trị tại đây hầu hết là các ca nặng, chi phí điều trị tốn kém.
Hàng ngày, bệnh viện đã cấp 4.500 suất ăn miễn phí cho các bệnh nhân nghèo và tổ chức những chương trình Chủ nhật yêu thương như cắt tóc, gội đầu miễn phí cho bệnh nhân.
Cùng với việc chăm lo bữa ăn cho bệnh nhân nghèo, trong 5 năm qua, Bệnh viện Chợ Rẫy còn vận động được hơn 13 tỷ đồng.
Phần quà, 7 xe lăn để giúp đỡ cho 6.971 lượt bệnh nhân nghèo.
Thưa quý vị, thưa các bạn, với gần 72.000 thí sinh đăng ký dự thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2000.
Thành phố Hồ Chí Minh là một trong những địa phương có số lượng thí sinh dự thi lớn nhất của cả nước.
Đến thời điểm này, được sự quan tâm và sự chỉ đạo chặt chẽ của Ủy ban Nhân dân thành phố và Ban chỉ đạo kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2000.
Công tác chuẩn bị cho kỳ thi hai chung của năm thứ ba tại thành phố cơ bản đã được hoàn thành.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố đã tập trung cao độ, chuẩn bị kỹ lưỡng mọi điều kiện, từ cơ sở vật chất đến nhân lực.
Đảm bảo cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2017 diễn ra an toàn, đúng quy chế và đạt kết quả cao.
Sau đây là ghi nhận của các phóng viên truyền hình Nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay, tại thành phố Hồ Chí Minh được tổ chức thành một cụm thi do Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố chủ trì.
Phối hợp với 9 trường đại học trên địa bàn dự coi thi và được bố trí 114 điểm thi, 3.857 phòng thi và rải đều 24 quận huyện.
Cụm thi này dành cho thí sinh của thành phố Hồ Chí Minh và số thí sinh tự do dự thi tuyển vào các trường đại học, cao đẳng năm học.
So với năm 2016, số lượng thí sinh tăng hơn 2.000 thí sinh và kỳ thi cũng diễn ra sớm hơn 10 ngày so với năm trước.
Trong số 71.479 thí sinh đăng ký dự thi, có 3.210 thí sinh chỉ đăng ký dự thi chỉ để xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thí sinh dự thi chỉ để xét tuyển đại học và cao đẳng. Số thí sinh còn lại đăng hai kết quả, xét tốt nghiệp trung học phổ thông và xét tuyển đại học cao đẳng.
chiếm tỷ lệ tám mươi bảy năm mươi sáu
Cái thứ nhất là cái việc liên quan đến vấn đề an toàn là quan trọng nhất, phải đảm bảo an toàn, an toàn cho cả thí sinh và an toàn cho cả các điểm điểm thi.
Đối với thí sinh thì an toàn về việc đi đứng của các em, đảm bảo về là giao thông là không có xảy ra tai nạn, rồi là an toàn trong vệ sinh thực phẩm.
Các em không bị là ngộ độc trong những cái mùa mà.
Đến dự thi, rồi là an toàn trong cái chuyện thi cử, vân vân.
Đồng thời, để chuẩn bị cho kỳ thi diễn ra an toàn và đúng quy chế, đạt kết quả cao nhất, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố và các trường đại học cũng đã phổ biến đầy đủ quy chế.
Quy định thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay cho các trường trung học phổ thông và tổ chức tập huấn cho cán bộ coi thi và hướng dẫn cho học sinh ôn tập, nắm vững kiến thức để làm bài thi tốt.
Chuẩn bị cho cái kỳ thi tốt nghiệp phổ thông quốc gia năm nay thì về phía trường của chúng tôi thì cũng có một cái thuận lợi là ngay từ lớp 10 thì chúng tôi cũng đã cho các em nó chọn các cái môn theo khối thi đại học và chúng tôi cũng đã xếp lớp ngay từ lớp 10. Với năm nay thì với cái phương thức thi mới của Bộ Giáo dục thì tôi.

đồng thời để chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay cho các trường trung học phổ thông và tổ chức tốt nghiệp trung học phổ thông và tổ chức tốt nghiệp trung học phổ thông và tổ chức tốt nghiệp trung học phổ thông và tổ chức tốt nghiệp trung học phổ thông và tổ chức tốt nghiệp trung học phổ thông và tổ chức tốt nghiệp trung học phổ thông và tổ chức tốt nghiệp trung học phổ thông và tổ chức tốt nghiệp trung học phổ thông và tổ chức tốt nghiệp trung học phổ thông và tổ chức tốt nghiệp trung học phổ thông và tổ chức tốt nghiệp trung học phổ thông và tổ chức tốt nghi
Vào cái mảng về trắc nghiệm và của các môn ví dụ như là toán, Anh.
Em có hai nguyện vọng là tốt nghiệp Trung học phổ thông quốc gia và xét tuyển vào trường Đại học Kinh tế.
Và nguyện vọng vào trường kinh tế của em là sẽ vào khoa được kinh doanh quốc tế.
Và em đang cố gắng học tập và nhà trường cũng đang hỗ trợ để cho chúng em ôn tập.
Để đạt được kỳ thi tốt nhất có thể.
Đồng thời, các trường cũng đã tổ chức thi thử tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia.
Để giúp các em làm bài tự tin hơn.
Ngoài công tác tổ chức ôn tập, hiện nay Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố.
Cũng đã chỉ đạo các trường trung học phổ thông kiểm tra hồ sơ của thí sinh thật kỹ lưỡng.
Bảo đảm chính xác tuyệt đối các thông tin của thí sinh.
Nhất là thông tin liên quan đến bài thi, môn thi, nguyện vọng xét tuyển đại học, cao đẳng.
Về mặt kỹ thuật.
Cập nhật lên mạng của Bộ Giáo dục, công tác quy hoạch các cái điểm thi, phòng thi.
Và đánh số danh của thí sinh cũng đã được hoàn tất.
Đặc biệt là công tác chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đối với kỳ thi này hết sức là quyết liệt.
Đồng thời được sự phân công của ban chỉ đạo thi.
Các sở, ngành cũng đã lên kế hoạch và bố trí đầy đủ.
kỹ thuật để giúp các em làm bài thi môn thi nguyện vọng xét tuyển đại học cao đẳng
các sở ngành cũng đã lên kế hoạch và bố trí đầy đủ kỹ thuật để giúp các em làm bài thi nguyện vọng xét tuyển đại học cao đẳng